Trong khuôn khổ Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 52 và các hội nghị liên quan tại Bangkok, Thái Lan đã diễn ra Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao Hợp tác Mekong sông Hằng lần thứ 10.
Hội nghị do Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh và Bộ trưởng Ngoại giao Ấn Độ đồng chủ trì với sự tham dự của Bộ trưởng Ngoại giao các nước Campuchia, Lào, Myanmar và Thái Lan.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh nhấn mạnh, năm 2020 là kỷ niệm 20 năm hợp tác MGC. Đây là thời điểm để xây dựng lộ trình đưa hợp tác MGC lên tầm cao mới.
Phó Thủ tướng đã đề xuất một số ưu tiên hợp tác trong thời gian tới, bao gồm tăng cường hợp tác kết nối, nhất là việc mở rộng hành lang kinh tế Đông Tây, hành lang kinh tế phía Nam tới Ấn Độ bằng đường bộ và đường biển, cũng như mở rộng tuyến đường cao tốc Ấn Độ, Myanmar, Thái Lan tới Campuchia, Lào và Việt Nam, đồng thời tích cực nghiên cứu các dự án hỗ trợ phát triển mạng lưới giao thông đa phương thức nối liền khu vực Mekong và Ấn Độ.
Kết thúc hội nghị, các bộ trưởng đã thông qua tuyên bố chung Hội nghị Bộ trưởng MGC lần thứ 10, kế hoạch hành động hợp tác MGC giai đoạn 2019-2022 và nhất trí sẽ tổ chức Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao Hợp tác Mekong Sông Hằng lần thứ 11 tại Việt Nam trong năm 2020.